Năm nay, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài nhiều ngày cũng là lúc các tour khám phá tham quan biển đảo tiếp tục được rất đông du khách lựa chọn khi đến với Bình Định.
Do đó, vấn đề bảo đảm an toàn cho người dân và du khách khi lưu thông trên các tuyến đường thủy luôn được lực lượng chức năng của tỉnh Bình Định chú trọng.
Những ngày này tại bến Hàm Tử, thành phố Quy Nhơn, liên tục có các đoàn du lịch cano cao tốc đến đảo Nhơn Châu.
Khách bước lên tàu, điều đầu tiên những người làm dịch vụ nhắc nhở là phải mặc ngay áo phao. Đây là một trong những điều kiện bắt buộc để tàu được xuất bến.
Đi đến đây thì em cảm thấy rất là an toàn và an tâm, tại vì mình có áo phao đầy đủ, nhân viên cũng nhắc mình nhiệt tình.
Trước khi đi là mình phải kiểm tra là trước khi di chuyển là kiểm tra máy móc dỡ lên, kiểm tra máy nhớt, xăng dầu đầy đủ.
Rồi sau khi mà hành khách xuống thì hướng dẫn cho hành khách bận áo phao rồi ngồi tại chỗ.
hiện tỉnh bình định có khoảng ba trăm linh máy
Trăm phương tiện, trong đó có một nửa là tàu cao tốc chuyên phục vụ du lịch ở khu vực các xã Nhơn Hải, Nhơn Lý, Nhơn Châu.
Không để xảy ra tai nạn đường thủy luôn là mục tiêu quan trọng mà Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Định đặt ra, nhất là những dịp nghỉ lễ lớn.
Tại nhiều điểm du lịch bằng tàu thuyền luôn có sự kiểm tra giám sát chặt chẽ của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Bên cạnh đó thì chúng tôi vẫn có thực hiện công tác phòng ngừa đấu tranh chống các loại tội phạm, là đề phòng các tội phạm liên quan đến trộm cắp, chèn ép người dân, người hành khách đến đi du lịch tại Bình Định để mà đảm bảo được cái việc du lịch của người dân tại địa bàn tỉnh Bình Định được an toàn.
Kết hợp công tác kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng phối hợp với các chủ doanh nghiệp, chủ phương tiện thực hiện ký cam kết đảm bảo điều kiện an toàn kỹ thuật khi hoạt động, tuân thủ quy định khi vận chuyển khách du lịch.
Ngoài ra, phối hợp với các địa phương tăng cường bố trí các tổ kiểm tra tại bến bãi và tuần tra lưu động trên tuyến nhằm phát hiện kịp thời các vi phạm, giảm thiểu nguy cơ tai nạn có thể xảy ra.
Thưa quý vị, hội thi cá chấm sông Son, một lễ hội độc đáo vừa được Trung tâm Du lịch Phong Nha Kẻ Bàng phối hợp với Ủy ban nhân dân xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình tổ chức nhằm quảng bá thương hiệu cá chấm sông Son.
Giúp bà con nông dân tìm được đầu ra ổn định, cải thiện đời sống.
Hội thi là hoạt động thường niên, tạo không khí vui tươi, phấn khởi, mở đầu mùa du lịch.
Với mục tiêu hỗ trợ người dân xây dựng thương hiệu đặc sản cá trắm, tạo sinh kế ổn định, bền vững, hoạt động này được kỳ vọng sẽ góp phần giảm thiểu việc phá rừng, săn bắt động vật trước đây.
Nghề nuôi cá trắm trên sông Son là một làng nghề truyền thống mang đặc trưng riêng của vùng núi Phong Nha, Kẻ Bàng.
Nơi đây có nguồn nước rất sạch với nguồn thức ăn chủ yếu của cá trắm là rong, tảo. Vì vậy, thịt cá thơm có hương vị mang nét riêng đã trở thành thương hiệu.
Mới đây, hệ thống dừng chờ xe buýt mới đã được thiết kế đồng bộ và hiện đại theo tiêu chuẩn châu Âu, vừa đáp ứng yêu cầu về mỹ quan đô thị, vừa góp phần nâng cao trải nghiệm của người dân khi sử dụng dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Các điểm dừng chờ được ví như cầu nối đưa người dân đến với vận tải công cộng. Để khắc phục những hạn chế trước đây, nhiều điểm chờ xe buýt hiện đại đã được thay thế cho các cột biển báo xe buýt.
Với lộ trình di chuyển rõ ràng, hệ thống bóng điện chiếu sáng vào ban đêm bằng năng lượng mặt trời đã tạo thuận lợi cho hành khách đọc thông tin tuyến và xe buýt khi ra vào điểm.

Tới đây, đến năm 2025, sẽ có từ 2.500 đến 2.700 điểm dừng xe buýt được xây dựng theo hướng hiện đại hơn, chiếu sáng bằng năng lượng mặt trời.
Cái nhà chờ đó nó là phải sát vỉa hè, rồi nó có cái độ cao thấp của nó phù hợp với cái độ cao thấp của cái sàn xe buýt, cái cấu tạo của cái xe buýt, cái bậc lên xuống xe buýt nó phải phù hợp với cái điều kiện của người dân. Thì tôi thấy là chúng ta chỉ làm một cái việc như thế thì là cải thiện.
Việc xây dựng những điểm chờ xe buýt mới hứa hẹn sẽ khắc phục những hạn chế và tồn tại trong đầu tư và quản lý hệ thống nhà chờ xe buýt hiện nay.
Từ đó thu hút người dân đến với vận tải công cộng nhiều hơn, dần bỏ xe cá nhân, qua đó giảm thiểu ùn tắc giao thông tại Hà Nội.
Những ngày cuối tháng 4 đầu tháng 5 này, nhiều.
Khách tìm lên thành phố Điện Biên Phủ để ghé thăm một trong những chiến trường khốc liệt nhất.
Ghi dấu ấn thắng lợi vô cùng vẻ vang của quân và dân ta trong kháng chiến chống Pháp.
Với các di tích nổi bật như là đồi A1, D1, cứ điểm Hồng Cúm, Him Lam hay đồi Độc Lập.
Quần thể di tích chiến trường Điện Biên Phủ nay là một trong số các di tích quốc gia đặc biệt của cả nước.
Và đóng vai trò quan trọng trong việc phát triển du lịch của tỉnh Điện Biên.
Vùng đất từng là chiến trường khốc liệt năm xưa, nay trở thành khu di tích với 45 di tích thành phần.
Nằm ở phía trung tâm tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ, đồi A1 có vị trí quan trọng bậc nhất trong.
Hệ thống năm quả đồi bảo vệ trung tâm Mường Thanh. Tại đây, đêm ngày 6 tháng 5 năm 1954, quân ta đã
Đào một đường hầm, đặt khối thuốc nổ nặng gần 1.000 kg và cho điểm hỏa. Đến sáng ngày 7 tháng 5 năm
Quân ta đã làm chủ hoàn toàn đồi A1, mở đường cho đợt tổng tấn công cuối cùng vào sở chỉ huy tập.
Đoàn cứ điểm và giành thắng lợi hoàn toàn. Cứ điểm A1 này là một trong cứ điểm.
Kiên cố và bậc nhất đối quân Pháp, là cuống họng, là lá chắn thép để bảo vệ trực tiếp cho.
Căn hầm chỉ huy của tướng Đờ Cát. Cuộc chiến tại Điện Biên Phủ thì được trải dài trong vòng 56 ngày đêm.
Nhưng tại cứ điểm A1 này thì đã mất 39 ngày đêm với 4 đợt tấn công và một đợt phòng ngự. Vào đúng 4 giờ.
Phút sáng ngày 7 tháng 5 năm 1954, ta đã nhanh chóng chiếm được cứ điểm A1 của Pháp.
Tiêu diệt 825 tên lệnh Pháp. Nhưng đổi lại đối với ta thì trên cứ điểm A1 này đã có hơn 2.500 người.
Con ưu tú của cách mạng Việt Nam đã hiến dâng tuổi thanh xuân và sinh mệnh của mình cho độc lập của.
Dân tộc cho chiến dịch đến ngày toàn thắng. Ngay đối diện đồi A1, một công trình đặc biệt ra đời trong.
Thời bình nhưng có vai trò hết sức quan trọng, đó là Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ. Đây là nơi lưu giữ.
Các hiện vật trong chiến dịch lịch sử gồm hai khu trưng bày. Bên ngoài gồm 112 hiện vật là các loại.
Vũ khí của Quân đội Nhân dân Việt Nam và quân đội Pháp sử dụng. Bên trong trưng bày 274 hiện vật và 200.
Bức ảnh tư liệu. Đây là một trong những cái sản phẩm du lịch lịch sử đặc trưng riêng có mà chỉ có.
Của Điện Biên. Và khi mà du khách lên với Điện Biên Phủ thì không thể bỏ qua khi đến với các cái điểm di.
Tích này. Đây là một trong những cái điểm di tích được tỉnh Điện Biên rất là quan tâm, đầu tư bảo tồn và tôn tạo.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng những chứng tích vẫn luôn trường tồn cùng thời gian. Di tích chiến trường Điện Biên Phủ vẫn luôn là điểm hẹn.
Lịch sử để du khách có thể hiểu và cảm nhận một phần nào đó sự khốc liệt của chiến tranh, từ đó biết ơn sự hy sinh của các thế hệ đi trước vì hòa bình.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, cách đây 49 năm, ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ lâu dài, gian khổ, ác liệt nhưng vô cùng vẻ vang của dân tộc ta.
Bài viết trên báo Hà Nội mới khẳng định, thời gian không ngừng trôi, lịch sử dân tộc Việt Nam vẫn được viết tiếp trên hành trình dài vô tận.
Trong đó, chiến thắng ngày 30 tháng 4 năm 1975 sẽ mãi là dấu ấn đậm nét và để lại nhiều bài học vô giá.
Nhiệm vụ của chúng ta là phải chắt lọc, vận dụng sáng tạo những bài học vô giá này, góp phần xây dựng một Việt Nam dân giàu.
Nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, phồn vinh, hạnh phúc, vươn lên sánh vai với các cường quốc Nam Châu như Bác Hồ mong đợi lúc sinh thời.
Góp phần vào hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, lộ vòng cung dài hơn 30 km, nay là đường tỉnh 923, được biết đến là tuyến lửa.
Nơi địch thiết lập đồn bốt dày đặc trên toàn tuyến lộ làm vành đai bảo vệ cơ quan đầu não của chúng.
Theo bài viết trên báo Nhân dân.
Sau 49 năm giải phóng, từ vùng đất bị tàn phá bởi chiến tranh, cày xới bởi bom đạn.
Người dân sống ven lộ vòng cung tập trung khắc phục hậu quả chiến tranh, đầu tư cải tạo đất.
Làm thủy lợi, trồng các loại cây ăn trái giá trị kinh tế cao.
Từ đó cuộc sống của người dân dần thay đổi, nhiều người khấm khá nhờ làm kinh tế vườn gần với phát triển du lịch.
Trong những tháng đầu năm 2024, dù tăng trưởng tích cực nhưng nền kinh tế Việt Nam còn đối diện nhiều vấn đề.
Tồn tại, doanh nghiệp vẫn khó khăn.
Theo bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị, đây chính là thời điểm các doanh nghiệp rất cần sự hỗ trợ.
Để phục hồi sản xuất kinh doanh.
Còn ý kiến một số chuyên gia cho rằng, để nền kinh tế có thể vượt qua những khó khăn hiện nay.
Cần có những quyết sách mạnh mẽ hơn.
Cần kỷ luật thép để đẩy mạnh giải ngân đầu tư công hơn nữa, từ đó tăng được tổng cầu.
Và tạo được tác động lan tỏa trong nền kinh tế.
Các vướng mắc về pháp lý và thủ tục hành chính cần được giải quyết nhanh chóng hơn.
Để các dự án bất động sản và các dự án sản xuất kinh doanh khác đừng triển khai.
Tạo việc làm cho người lao động, đem về doanh thu và tăng khả năng trả nợ cho doanh nghiệp.
Đồng bằng sông Cửu Long là vùng sản xuất lúa gạo chính của Việt Nam với sản lượng lúa luôn ổn định.
Ở mức 24 25 triệu tấn một năm, chiếm trên 50% sản lượng lúa và 90% lượng gạo xuất khẩu của cả nước.
Đề án 1 triệu hectare lúa chất lượng cao, phát thải thấp đường triển khai ngay.
Trong năm nay tại đồng bằng sông Cửu Long trên diện tích là 180.000 ha.
Bài viết trên báo Đại Đoàn Kết phân tích, mục tiêu không chỉ hướng đến tăng 40% giá trị lúa gạo,
Lợi nhuận trồng lúa mà đây còn là một hình mẫu sản xuất lúa gạo trên thế giới.
Đó là cách tiếp cận mới, tích hợp đa giá trị, đa lợi ích, đóng góp trách nhiệm cho môi trường.
Tuy nhiên, để mô hình chuỗi giá trị gạo thành công thì cần lộ trình từng bước.
Từ thấp đến cao, không thể nóng vội, không theo phong trào mà phải dựa vào thực lực.
Nội tại của từng doanh nghiệp và có bước đi thích hợp.
Bộ Công Thương đang lấy ý kiến nhân dân về dự án luật hóa chất sửa đổi.
Bài viết trên báo Quân đội Nhân dân cho rằng việc sửa đổi bổ sung luật hóa chất lần này.
Là một cơ hội để chúng ta có thể đánh giá toàn diện hơn, thẳng thắn hơn, khoa học hơn.
Về tình trạng sử dụng hóa chất nguy hiểm trong sản xuất, chế biến, kinh doanh lương thực, thực phẩm.
Cơ quan chủ trì soạn thảo dự án luật rất cần phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành cơ quan.
Tổ chức hữu quan để tổng kết đánh giá trên từng lĩnh vực cụ thể.
Trên cơ sở đó, bàn thảo giải pháp sửa đổi, bổ sung hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Cho công tác quản lý việc sử dụng hóa chất trong sản xuất kinh doanh lương thực, thực phẩm.
Một cách hiệu quả hơn, góp phần bảo vệ tốt hơn cho sức khỏe nhân dân.
Nội dung vừa rồi của tiểu mục Điểm báo cũng đã kết thúc chương trình.
Chào ngày mới sáng nay của truyền hình nhân dân.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết trong ngày.
Sơn La và Hòa Bình, nhiệt độ cao hơn ở mức 39 đến 41 độ, có nơi trên 42 độ. Riêng hai tỉnh thành là Quảng Ninh và Hải Phòng nhờ được hưởng lợi nhiều từ gió biển nên trời mát hơn với nhiệt độ trưa chiều nay.
Dưới ngưỡng 34 độ. Tuy nhiên, theo dự báo từ ngày mai cùng với quá trình tăng cường xuống của khối khí mát ở phía Bắc, Bắc Bộ sẽ có mưa dông và nắng nóng sẽ giảm, hầu như chỉ xuất hiện ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ. Đáng lưu ý là mưa xuống trên nền nhiệt.
tại các tỉnh miền tây nhiệt độ giao động từ ba mươi sáu đến ba mươi tám độ
Dọc các huyện vùng núi phía Tây như tại Tương Dương, Hương Khê, Đồng Hới và Đông Hà, nhiệt độ còn cao hơn lên tới mức 42 đến 43 độ, thậm chí có nơi trên 44 độ. Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên ngày hôm nay cũng tiếp tục có nắng mạnh cả ngày, trong đó thì Tây Nguyên sẽ ở ngưỡng nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với mức nhiệt từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ. Còn tại Nam Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt. Tại các tỉnh miền Tây thì nhiệt độ dao động từ 36 đến 38 độ. Ở miền Đông.
Nhiệt độ cao hơn trong khoảng từ 37 đến 39 độ. Trên biển hôm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, khu vực phía Bắc của Biển Đông.
Cũng như vùng biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn có gió nam mạnh ở mức cấp năm.
Có lúc cấp 6, giật trên mức cấp 7.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.